Phong tỏa theo điểm nhỏ, cách ly nhưng không cực đoan mà phải linh hoạt sáng tạo với các giải pháp phù hợp từng đặc điểm, điều kiện, thời điểm của mỗi địa bàn.
Đây cũng là cách làm đã và đang được huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội triển khai hiệu quả trong thời gian qua.
Mô hình này giúp khóa chặt nguồn lây theo từng mức độ, giảm thiểu ảnh hưởng đến sinh hoạt và lao động sản xuất.
Nhờ đó mà tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn cơ bản được kiểm soát, nhằm đảm bảo thực hiện mục tiêu kép đó là vừa đảm bảo phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Xóm Bắc 2, thôn Bắc, xã Kim Nỗ, huyện Đông Anh, Hà Nội, được cách ly từ ngày 6 tháng 5 do có ca bệnh COVID-19.
Bên trong xóm, hai chốt cách ly được thiết lập tại các gia đình có ca bệnh và người tiếp xúc gần.
Xung quanh xóm cũng thiết lập 5 chốt cách ly cứng và một chốt cách ly mềm để làm vùng đệm tiếp tế nhu yếu phẩm cho người dân.